Thưa quý vị, tới sáng nay ngày 26 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 5 627 ca covid mười chín khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 942 888 ca.
Tại 59 tỉnh thành phố cho tới sáng ngày hôm nay cũng ghi nhận 12.450 ca mắc covid mười chín mới.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với gần 1.600 ca.
Còn tại Hà Nội, Sở Y tế thành phố vào tối ngày 25 tháng 11 thông báo.
Thành phố ghi nhận 285 ca bệnh, trong đó có 122 ca trong cộng đồng.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã ký quyết định.
Thành lập đoàn kiểm tra việc triển khai công tác bảo đảm khả năng thu dung điều trị.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nội dung công điện số 1695 cd bit của Bộ Y tế.
Theo đó có 3 đoàn kiểm tra của Bộ Y tế do lãnh đạo Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm trưởng đoàn.
Sẽ tiến hành kiểm tra công tác bảo đảm khả năng thu dung điều trị.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và xét nghiệm sars cov hai.
Bảo đảm thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, tránh tình trạng lạm thu.
Sau khi hết dịch tại các địa phương được Bộ trưởng Bộ Y tế phân công.
Bộ Y tế yêu cầu Cục Quản lý Khám chữa bệnh và trưởng đoàn có trách nhiệm xếp lịch kiểm tra thông báo.
Cho các địa phương, các đơn vị phân công nhiệm vụ cho các thành viên.